Tại An Giang vào sáng ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân huyện Tri Tôn đã đưa bị cáo Lê Văn Tùng, trú tại xã Tả Đảnh, huyện Tri Tôn ra xét xử lưu động về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Theo cáo trạng, Lê Văn Tùng giả danh là trung úy công an, thành viên đoàn kiểm tra của Bộ Công an và Bộ Y tế, sắp đến.
Tra các quầy thuốc tây và các bệnh viện trên địa bàn huyện Tri Tôn.
Trong đó có tiệm thuốc của bà Nguyễn Thị Thanh Thủy.
Ấp Tân Trung, xã Tà Đảnh, huyện Tri Tôn.
Đối tượng yêu cầu bà Thủy đưa 7 triệu đồng để lo cho đoàn kiểm tra.
Đến khoảng 16 h ngày 13 tháng 9 năm 2015.
Sau khi nhận 3,5 triệu đồng tại tiệm thuốc của bà Thủy.
Đối tượng bị công an huyện Tri Tôn bắt quả tang cùng tang vật.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Lê Văn Tùng.
Hai tháng tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.